các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chuyện sau đây. Ngày 17 tháng 2, anh NVH 34 tuổi trú tại Bình Dương đi kiểm tra di chứng sau 2 tháng mắc COVID-19.
Anh Hát hoàn toàn bất ngờ với hình ảnh tổn thương phổi trắng xóa trên phim.
Bác sĩ cũng giật mình vì sơ phổi tiến triển quá nhanh.
Anh Hát cho biết anh mắc COVID-19 từ tháng 12 và khi điều trị bệnh anh hoàn toàn không có triệu chứng gì.
Anh tự theo dõi ở nhà, thậm chí không ho hay sốt.
Sau khi âm tính anh lại bắt đầu thấy mệt, chân tay hay bải hoải, cảm thấy mất sức.
Tình trạng ngày càng nặng hơn, cơn khó thở đến nhiều.
Người thấy thiếu oxy, anh Hát không thể làm việc được.
Trường hợp khác là bà PTK 58 tuổi, tp hcm, qua đời do di chứng của hậu COVID-19.
Theo người nhà của bà ca, khi mắc bệnh, bà ca chỉ mệt mỏi nên đã tự cách ly ở nhà.
Sau khi âm tính với COVID-19, tình trạng mệt vẫn kéo dài.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy, bác sĩ chẩn đoán bà bị sơ phổi, nhiễm trùng phổi, tràn dịch màng phổi, nhiễm trùng máu.
Do bệnh quá nặng nên sau đó bà Ca đã qua đời.
Người nhà của bà cho biết vì gia đình chủ quan và nghĩ.
Covid-19 lúc cấp tính không có triệu chứng nặng, không thể mắc hậu COVID-19 nên đã không đưa bà Ca đi điều trị sớm.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh, trưởng khoa thăm dò chức năng Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm.
Tổn thương sơ phổi là một di chứng hậu COVID-19 đáng sợ.
Quá trình điều trị cũng hết sức khó khăn nên ngay bản thân bác sĩ cũng thấy lo lắng.
Vì đến nay điều trị sơ phổi có thể phục hồi hay không vẫn chưa có câu trả lời.
Dấu hiệu của tổn thương sơ phổi điển hình đó là người bệnh cảm thấy khó thở.
Cơ thể thiếu oxy nên cảm giác ngộp thở, đầu chi tím đen.
Ngoài ra, bệnh nhân có thể xuất hiện triệu chứng ho khan kéo dài, khó thở khi vận động gắng sức.
Nặng hơn nữa là bệnh nhân có thể khó thở ngay cả khi nghỉ ngơi, gây cản trở mọi sinh hoạt đời sống thường ngày.
Đối với những người có dấu hiệu trên, khi đi khám bác sĩ có thể cho chụp X quang phổi hoặc CT phổi.
Nếu có hình ảnh giải xơ, dày các vách liên tiểu thùy, hình ảnh lưới, giãn phế quản co kéo.
Và điển hình nhất là hình ảnh tổ ong thì đó chính là tình trạng tổn thương sơ phổi.
Tiến sĩ Vinh cho biết đến nay bệnh lý sơ phổi hậu nhiễm virus corona này.
Thực sự là một gánh nặng cho bệnh nhân cũng như cho hệ thống y tế.
Trong khi đó, việc điều trị sơ phổi hậu COVID-19 có thể kéo dài nhiều tháng, nhiều năm tùy diễn biến bệnh.
Ngoài các triệu chứng trên, tiến sĩ Vinh khuyến cáo tất cả những bệnh nhân từng mắc viêm phổi do COVID-19.
Đều nên khám sàng lọc di chứng phổi hậu covid mười chín.
Đặc biệt là những bệnh nhân có nguy cơ rất cao như viêm phổi nặng, ARDS, từng thở máy điều trị ECMO.
Người lớn tuổi có bệnh nền phổi từ trước nên được đánh giá sơ phổi và điều trị sớm để giảm tổn thương cho phổi.
Một nghiên cứu mới đây cho thấy những người hồi phục sau khi mắc COVID-19 có nguy cơ bị đau tim cao hơn 63%.
Bất kể tuổi tác và tình trạng bệnh trước đó của họ.
Nghiên cứu được xuất bản trên tạp chí Nature Medicine do các chuyên gia tại Đại học Washington.
Ở St. Louis, Mỹ thực hiện.
Các nhà khoa học Mỹ đã tập trung tìm hiểu tình hình sức khỏe của người tham gia trong năm đầu tiên sau khi nhiễm COVID-19.
Điều này có nghĩa là những người tham gia nghiên cứu có thể đã nhiễm chủng SARS-CoV-2 gốc hoặc biến thể alpha.
Được phát hiện vào tháng 12 năm 2020 ở Kent, Vương quốc Anh.
Nghiên cứu đã phân tích 150.000 người dương tính với COVID-19 và 11 triệu người chưa bao giờ nhiễm virus.
Phần lớn những người nhiễm COVID-19 trong nghiên cứu đều nhiễm virus trước khi tiêm vaccine.
Kết quả cho thấy tỷ lệ mắc các bệnh như bệnh mạch vành.
Đột quỵ và suy tim cao hơn đáng kể ở những người bị nhiễm COVID-19 so với những người không nhiễm.
Cụ thể, nguy cơ đau tim tăng 63% sau COVID-19 và nguy cơ mắc bệnh mạch vành hoặc đột quỵ cao hơn lần lượt 72% và 52%.
Các nhà nghiên cứu cho biết sự khác biệt này cũng có thể được ghi nhận ở những người nhiễm COVID-19 nhẹ, không cần nhập viện.
Các chuyên gia nói rằng COVID-19 có thể ảnh hưởng tới người bệnh lâu hơn so với thời gian nhiễm trùng cơ bản.
Chính phủ Anh đã đầu tư vào các trung tâm hậu COVID-19.
Trên khắp đất nước sau khi các thông tin cho rằng cứ 5 người thì có tới một người mắc các triệu chứng kéo dài của virus SARS-CoV-2.
Các chuyên gia nhấn mạnh rằng các quốc gia trên toàn thế giới nên chuẩn bị sẵn sàng để đối phó với sự gia tăng gánh nặng của bệnh tim mạch.
Do tính chất mãn tính của những tình trạng này, chúng có thể sẽ gây ra những hậu quả lâu dài cho bệnh nhân.
Hệ thống y tế và có những tác động rộng rãi đến kinh tế và tuổi thọ, các chuyên gia cảnh báo.
Giáo sư Paul Hull, giáo sư y khoa tại Đại học East Anglia, Anh cho biết.
Nhiều khả năng nguy cơ mắc các vấn đề tim mạch sẽ giảm dần theo thời gian.
Giáo sư Hunt nói với The Telegraph.
Điều này giống như hút thuốc, khi bạn hút thuốc, một số nguy cơ nhất định sẽ gia tăng.
Nhưng nguy cơ giảm vào năm sau khi bạn ngừng hút.
Chúng tôi không biết sự gia tăng nguy cơ về tim mạch này sẽ kéo dài bao lâu.
Như vậy, có thể những người tiêm vaccine sẽ ít có nguy cơ gặp những biến chứng này hơn người không tiêm.
Nhưng vẫn chưa có bằng chứng chắc chắn cho điều này.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp cho biết.
Trước nhập viện 2 ngày, trẻ đã liên tục sốt 39 đến 40 độ C, uống thuốc hạ sốt không hiệu quả.
Trẻ than đau bụng quanh rốn, lan xuống hố chậu phải, buồn ói.
Ói 4 đến 5 lần, ra thức ăn, dịch trong không nhảy máu, tiêu phân vàng lỏng 5 đến 6 lần một ngày.
Lúc nhập viện, trẻ lừ đừ, nhịp tim nhanh 160 lần một phút, mạch nhẹ.
Huyết áp kẹp, thở nhanh, bụng trướng nhẹ, ấn đau hố chậu phải.
Siêu âm thấy ruột thừa viêm sung huyết.
Hai mắt trẻ đỏ nhẹ, có hồng da ở tay chân.
Test nhanh covid mười chín trẻ âm tính.
Tuy nhiên, xét nghiệm định lượng kháng thể ncov trong máu dương tính.
Trong khi đó, trẻ chưa tiêm vaccine phòng covid mười.
Các bác sĩ xác định trẻ từng mắc covid mười chín và đã khỏi bệnh.
Xét nghiệm máu thấy có biểu hiện phản ứng viêm tăng mạnh.
Các bác sĩ chẩn đoán trẻ bị hội chứng viêm đa hệ thống liên quan covid mười chín.
Nguy cơ có thể sốc.
Ngay lập tức, bệnh nhi được chỉ định truyền dịch chống sốc.
Sử dụng thuốc vận mạch sớm, truyền corticoid liều cao, chống đông, kháng sinh phổ rộng.
Đồng thời hỗ trợ hô hấp.
Ngoài ra, các bác sĩ chụp CT ổ bụng, loại trừ viêm ruột thừa cấp.
Do đó tránh cho trẻ cuộc mổ không cần thiết.
Bệnh nhi cũng được điều trị hỗ trợ điều chỉnh rối loạn điện giải, kiềm toan, đường huyết, hạ sốt, dinh dưỡng.
Sau hơn một tuần điều trị, tình trạng trẻ cải thiện dần, hết sốt, hết đau bụng.
Máy huyết áp ổn định, không cần thở oxy, tự ăn uống tốt.
Theo bác sĩ Tiến, đây là trường hợp hội chứng viêm đa hệ thống ở trẻ em có biểu hiện giống tình trạng viêm ruột thừa cấp.
Nếu không được chẩn đoán chính xác, dễ đưa ra đến xử trí mổ không cần thiết.
Hội chứng viêm đa hệ thống có thể gặp ở trẻ sau 2 đến 6 tuần khỏi COVID-19.
Lúc này trẻ có thể bị sốt cao, đau bụng, tiêu chảy, đỏ da, lưỡi đỏ.
Các ngón tay chân sưng nhẹ, hồng ban, tim đập nhanh, mạch vành có thể giãn.
Đây là hội chứng đặc trưng chỉ có thể ở trẻ em, chưa ghi nhận ở người lớn.
Hội chứng này được Bộ Y tế ghi nhận là một trong năm biến chứng COVID-19 nặng.
Tiếp tục với nguy cơ COVID-19 ở trẻ em, thưa quý vị.
Mới đây, Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội đã ghi nhận một bệnh nhi từng là F0 mắc di chứng hậu COVID-19 vô cùng nguy hiểm.
Sau gần 2 tháng khỏi Covid, bé bị sốt cao trên 39 độ C kèm co giật, mắt phù nề.
và được các bác sĩ chẩn đoán mắc hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C.
Sau một thời gian dài nhập viện điều trị và thật may mắn hiện bé đang dần hồi phục lại sức khỏe.
Vậy MIS-C là gì và phải làm sao để phòng ngừa hội chứng này ở trẻ?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi sau đây.
Theo thông tin từ Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội, bệnh nhi là BH, nữ, 2 tuổi ở Thanh Hóa.
Đang được điều trị tình trạng di chứng hậu COVID-19 tại khoa điều trị tích cực nội khoa.
Trẻ nhập viện ngày 13 tháng 2.
Trong tình trạng khó thở, sốt cao liên tục, rét run, ho, chảy nước mũi, nôn, mắt phù nề, viêm kết mạc.
Trước đó, ngày 23 tháng 12 năm 2021, trẻ bị mắc COVID-19 nhưng chỉ húng hắng ho và khỏi bệnh sau 3 đến 4 ngày.
Ngày 7 tháng 2, gần 2 tháng sau khi khỏi COVID-19, trẻ sốt cao trên 39 độ kèm co giật.
Kết quả xét nghiệm RT-PCR của bé H âm tính nhưng nồng độ kháng thể cao.
Tương đương sức miễn dịch của người tiêm vaccine hoặc F từng mắc bệnh.
Trong khi bé chưa tiêm vaccine.
Qua thăm khám, trẻ được chẩn đoán mắc hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C.
Tình trạng có thể gặp phải sau mắc COVID-19.
Bé nhanh chóng được điều trị tích cực theo phác đồ của Bộ Y tế, hiện sức khỏe em dần hồi phục.
Tính từ đầu tháng 2 đến nay, khoa điều trị tích cực nội khoa Bệnh viện Nhi Trung ương.
Liên tục tiếp nhận hơn 10 trẻ mắc di chứng hậu COVID-19 từ nhẹ đến nặng.
Đặc biệt là hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C.
Đa số trẻ bị nhập viện đều chưa được tiêm phòng covid mười chín.
Trong đó có 2 bệnh nhi diễn biến rất nặng, phải thở máy, lọc máu, tiên lượng xấu.
Tiến sĩ bác sĩ Tạ Anh Tuấn, trưởng khoa điều trị tích cực nội khoa cho biết.
Viêm đa hệ thống MIS-C hậu COVID-19 thường xảy ra sau khi em bé bị mắc bệnh từ 2 đến 6 tuần.
Biểu hiện lâm sàng của trẻ là sốt cao liên tục, phát ban, rối loạn tiêu hóa.
Nếu nặng hơn có thể gặp các biến chứng tim mạch, sốc.
Theo bác sĩ Tạ Anh Tuấn.
Những trẻ có tiền sử đã mắc covid mười chín hoặc tiếp xúc f sống trong vùng dịch.
Cần được theo dõi kỹ sau khi khỏi bệnh.
Các triệu chứng MIS-C bao gồm sốt cao liên tục trên 24 giờ, nổi ban đỏ hoặc sung huyết giác mạc.
Phù nề niêm mạc miệng, bàn tay, chân, rối loạn tiêu hóa, nôn, đau bụng, tiêu chảy.
Có thể gặp dấu hiệu sốc, rối loạn đông máu, tổn thương thận cấp.
Bác sĩ Tuấn khuyến cáo dịch COVID-19 vẫn rất phức tạp.
Tỷ lệ mắc COVID-19 ở trẻ em đang có xu hướng gia tăng do cả nước từng bước thực hiện cuộc sống bình thường mới.
Do đó, cách tốt nhất để phòng ngừa di chứng ở trẻ là ngăn trẻ mắc COVID-19.
Bằng cách tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ theo khuyến cáo, hạn chế cho trẻ đến những nơi đông người.
Đeo khẩu trang cho trẻ, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc nước rửa tay.
Khuyến khích trẻ vận động, nghỉ ngơi hợp lý và bổ sung dinh dưỡng hợp lý cho trẻ.
Chúng ta không thể đảm bảo mọi trẻ mắc MIS-C đều có thể may mắn được điều trị.
Như là bệnh nhi BH. Vậy nên thưa quý vị, hãy cẩn trọng bảo vệ con trẻ ngay hôm nay.
Covid-19 không chỉ gây ra các di chứng bệnh kéo dài và nguy hiểm bên trong cơ thể.
Mà còn có thể tác động mạnh lên tâm lý của các F đã khỏi bệnh.
Một nghiên cứu mới ở Anh đã chỉ ra các trường hợp từng nhiễm COVID-19 có nguy cơ bị rối loạn.
Giấc ngủ cao hơn 41%, trầm cảm cao hơn 39% so với tỷ lệ trung bình ở nhóm không mắc bệnh.
Nghiên cứu công bố ngày 17 tháng 2 trên tạp chí Y khoa Anh.
Dựa trên dữ liệu của 153.000 cựu chiến binh đã hồi phục sau nhiễm COVID-19.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2020 tới ngày 15 tháng 1 năm 2021.
Nội dung khảo sát chủ yếu về các vấn đề sức khỏe tâm thần.
Trong vòng một năm kể từ khi nhiễm COVID-19, 2,3% người bình phục được chẩn đoán mắc các rối loạn.
Liên quan tới giấc ngủ. So với người không mắc COVID-19, tình trạng này tăng lên đến 41%.
Khảo sát cũng ghi nhận người từng mắc COVID-19 dễ rơi vào tình trạng trầm cảm cao hơn.
39%, chứng lo âu cao hơn 35%, ảnh hưởng sức khỏe tâm thần của COVID-19 có thể kéo dài.
Gias Al Ali, một trong những tác giả nghiên cứu và là người đứng đầu bộ phận nghiên cứu và giáo dục.
Tại hệ thống chăm sóc sức khỏe cựu chiến binh St. Louis, Mỹ cho biết.
Vấn đề hậu Covid-19 về lâu dài là những căn bệnh mạn tính để lại tổn thương cho con người suốt đời.
Tuy nhiên, nhóm tác giả khuyến cáo các số liệu có thể không đồng nhất trên nhóm dân cư đông hơn.
Đối tượng khảo sát bao gồm nam giới độ tuổi trung bình là.
63, nhiễm COVID-19 cách đây hơn một năm nên rất ít người đã được tiêm phòng.
Giới khoa học đang chạy đua để tìm hiểu xem liệu virus SARS-CoV-2 có thể ảnh hưởng trực tiếp đến não hay không.
Một số người e ngại nhiễm COVID-19 có thể gây viêm và góp phần vào các triệu chứng rối loạn tâm thần.
Maura Boldrini, giáo sư tâm thần học tại Đại học Y khoa New York Presbyterian Columbia đánh giá.
Các dấu hiệu viêm có thể làm gián đoạn hoạt động của não theo nhiều cách.
Bao gồm khả năng não tạo ra serotonin tác động tới tâm trạng và giấc ngủ.
Giáo sư Boldrini nói thêm, nguy cơ gia tăng bệnh tâm thần ở những người bị COVID-19.
Có thể do sự kết hợp của các yếu tố sinh học và căng thẳng tâm lý.